Và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, vào cuối giờ sáng ngày hôm nay ngày 30 tháng 11.
Sau một ngày xét xử, Hội đồng xét xử phúc thẩm của Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Đã tuyên án vụ án xảy ra tại công ty Nhật Cường.
Điểm đáng chú ý là Hội đồng phúc thẩm không chấp nhận kháng nghị của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội.
Cũng như quan điểm của luật sư, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội tại phiên phúc thẩm.
Về trách nhiệm dân sự, hội đồng xét xử buộc các bị cáo phải liên đới bồi thường 221 tỷ đồng.
Mà công ty Nhật Cường thu lợi bất chính trong vụ án.
Tuy nhiên, các bị cáo có quyền khởi kiện Bùi Quang Huy là tổng giám đốc công ty Nhật Cường.
Hiện đang bỏ trốn, yêu cầu bồi hoàn các khoản tiền phải nộp trong vụ án này.
Về hình phạt hình sự, hội đồng xét xử quyết định chỉ chấp nhận một phần kháng cáo của bị cáo Nguyễn Bảo Trung.
Trú tại phường Phương Mai, quận Đống Đa, Hà Nội về giảm nhẹ hình phạt.
Vì đã bồi thường thiệt hại 2 tỷ đồng trong vụ án.
Không chấp nhận kháng cáo về trách nhiệm dân sự của bị cáo này.
Hội đồng xét xử quyết định giảm án cho bị cáo Nguyễn Bảo Trung từ 8 năm tù xuống 6 năm tù.
Các bị cáo còn lại giữ nguyên mức án sơ thẩm.
Trước đó, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án sơ thẩm đối với 14 bị cáo trong vụ này.
Trong đó bị cáo Nguyễn Bảo Ngọc là giám đốc tài chính 14 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Thị Bích Hằng là kế toán trưởng bị phạt 3 năm 6 tháng tù.
Chín bị cáo còn lại nhận mức án từ 4 năm đến 13 năm tù.
Tòa nhân dân tỉnh Hậu Giang ngày hôm nay cũng đã xét xử sơ thẩm hình sự.
Đối với bị cáo Diệp Ngọc Hà sinh năm 1973, trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo nội dung cáo trạng, vào tối ngày 19 tháng 12 năm 2019.
Diệp Ngọc Hà mặc trang phục công an nhân dân, đeo quân hàm đại tá, bảng tên, ghi chức vụ phó cục trưởng.
Đi xe ô tô.
Đến công an huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang.
Xưng là lãnh đạo một cục nghiệp vụ Bộ Công an ghé thăm.
Tuy nhiên, qua tiếp xúc, lãnh đạo công an huyện Châu Thành A nghi vấn nên yêu cầu kiểm tra.
Thì Hà khai nhận không phải là cán bộ công an.
Qua đấu tranh, Diệp Ngọc Hà khai nhận từ năm 2014 đến khi bị bắt.
Với thủ đoạn giả danh công an và đưa ra thông tin gian dối.
Là chủ đầu tư một dự án biệt thự không có thật ở Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng như có quen biết nhiều lãnh đạo trong và ngoài ngành công an.
Từ đó nhiều người đã tin tưởng đưa tiền cho Hà để mua đất.
Nhờ Hà giúp lo thủ tục thuê đất, mở xưởng dược, xin biên chế vào ngành công an và chuyển công tác.
Diệp Ngọc Hà đã lừa được 7 bị hại ở các tỉnh An Giang, Kiên Giang, Hậu Giang, thành phố Cần Thơ và thành phố Hồ Chí Minh.
Chiếm đoạt hơn 6,8 tỷ đồng.
Kết thúc phiên xét xử, Diệp Ngọc Hà đã bị tuyên phạt 18 năm tù giam.
Ngoài mức án trên, bị cáo Diệp Ngọc Hà phải có trách nhiệm trả lại số tiền đã chiếm đoạt của các bị hại.
Cũng trong ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai.
Đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử các bị cáo Lý Thị Loan hay còn gọi là Loan Cá.
Chú tại thành phố Biên Hòa, Hoàng Thị Tuyết Nhung, chú tại thành phố Biên Hòa.
Và Trần Công Đại, chú tại thành phố Cần Thơ về tội cưỡng đoạt tài sản.
Trong khoảng thời gian từ tháng 3 năm 2019 đến tháng 5 năm hai nghìn hai mươi.
Loan đã thuê đất mở bãi giữ xe và thuê một số thanh niên làm trong bãi giữ xe của mình.
Loan đã đứng ra thu tiền của những người dân.
Buôn bán tại chợ tự phát cổng sau công ty trách nhiệm hữu hạn Trang Sinh Việt Nam.
Xã Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu.
Lúc đầu thì Loan giao cho Đại thu tiền hàng ngày của những người buôn bán ở chợ.
Sau đó lại giao cho Nhung và Tiến là chồng của Nhung thu tiền.
Trong quá trình thu tiền thì những người nào không chịu đóng tiền.
Sẽ bị Đại, Nhung và Tiến chửi bới đe dọa, không cho bán hoặc đập phá đồ đạc, hàng hóa của họ.
Ai muốn vào chợ buôn bán đều phải thông qua sự cho phép của các đối tượng này.
Bằng cách này thì các bị can đã chiếm đoạt của 40 tiểu thương.
Số tiền gần 130 triệu đồng.
Dự kiến vào ngày 6 tháng 12, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân huyện Vĩnh Cửu.
Sẽ tuyên án các bị cáo.
Công an tỉnh Sóc Trăng cũng vừa triệt phá đường dây đánh bạc thông qua mạng internet.
Số tiền cá cược đã lên đến hơn 1.000 tỷ đồng.
Tiến hành khám xét một địa điểm trên địa bàn thành phố Sóc Trăng.
Lực lượng công an bắt quả tang nhiều đối tượng có hành vi đánh bạc, tổ chức đánh bạc.
Và gá bạc qua internet.
Các đối tượng tiếp nhận thông tin, đặt cược số lô số đề.
Dựa trên kết quả xổ số kiến thiết các đài trên toàn quốc.
Sau đó tổng hợp để chuyển đến nhà cái.
Qua khám xét, lực lượng chức năng thu giữ số lượng lớn tiền mặt, thẻ ATM, điện thoại, máy tính bàn, laptop.
Và nhiều tăng vật có liên quan.
Qua điều tra, bước đầu cơ quan công an xác định.
Đối tượng Nguyễn Thanh Nhàn và Từ Phi Hải đang sinh sống trên địa bàn thành phố Sóc Trăng.
Là đối tượng tổ chức đường dây này.
Và đây là đường dây đánh bạc lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn do.
Tỉnh Sóc Trăng triệt phá với số lượng hàng trăm đối tượng tham gia.
Số tiền đánh bạc thống kê chưa đầy đủ đã lên đến hơn 1.000 tỷ đồng.
Chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác liên quan đến việc tiêm chủng vaccine COVID-19.
Thưa quý vị, Bộ Y tế cho biết rằng chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng COVID-19.
Cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi chính thức triển khai từ đầu tháng 11 năm 2021 trên toàn quốc.
Và dự kiến thì chiến dịch sẽ tiêm chủng cho khoảng 9 triệu trẻ.
Trong độ tuổi này, với dự kiến liều vaccine sử dụng là khoảng 18 triệu liều.
Và theo báo cáo nhanh của các tỉnh ghi nhận đã có 10.573 đã chiếm 0,3% trường hợp phản ứng thông thường sau tiêm chủng.
Chủ yếu là phản ứng tại chỗ, đau tại chỗ tiêm.
Có 3 trường hợp tai biến nặng sau tiêm đã ghi nhận tại Hà Nội, Bắc Giang.
Trong đó thì có hai trường hợp đã tử vong.
Và Bộ Y tế cho biết Hội đồng chuyên môn về biến cố sau tiêm chủng.

Nguyên nhân tử vong của hai trường hợp này liên quan đến phản ứng phản vệ độ 4.
Và không liên quan đến vaccine và thực hành tiêm chủng.
Đối với tiêm phòng vaccine COVID-19 cho trẻ em, Bộ Y tế đặt mục tiêu an toàn lên hàng đầu.
Vì vậy công tác khám sàng lọc trước tiêm, huy động sự song hành của hệ thống bệnh viện.
Và hệ thống dự phòng bảo đảm mỗi trẻ tiêm vaccine sẽ được quản lý theo dõi trong điều kiện an toàn nhất.
Và trong một diễn biến mới nhất đây thì Sở Y tế tỉnh Bình Phước vào chiều ngày hôm nay 30 tháng 11.
Cũng đã xác nhận trên địa bàn tỉnh vừa xảy.
Xảy ra một trường hợp tử vong sau khi tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Đó là một bé trai 12 tuổi, ngụ tại xã Tân Lợi, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Cũng trong sáng ngày hôm nay, thưa quý vị, tỉnh Đắk Lắk đã bắt đầu triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19.
Cho học sinh trung học phổ thông và giáo dục thường xuyên với khoảng 64 học sinh.
Và dự kiến thời gian tiêm sẽ diễn ra từ 3 đến 4 ngày.
Toàn tỉnh Đắk Lắk hiện có
21.058 học sinh cấp trung học phổ thông, giáo dục thường xuyên và trung học cơ sở.
Theo kế hoạch thì sau khi hoàn thành việc tiêm vaccine phòng COVID-19 cho học sinh trung học phổ thông và giáo dục thường xuyên.
Tỉnh Đắk Lắc sẽ tiếp tục triển khai tiêm vaccine cho học sinh cấp trung học cơ sở.
Theo Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk, để chuẩn bị chu đáo cho công tác tiêm vaccine phòng COVID-19 đối với học sinh.
Ngành y tế đã bố trí lực lượng theo dõi phản ứng sau tiêm và xe cấp cứu thường trực.
Để xử lý kịp thời những trường hợp phản ứng sau tiêm.
Việc tiêm vaccine cũng được triển khai ngay tại trường học theo các khối, lớp.
Để đảm bảo giãn cách trong quá trình tiêm và thuận tiện quản lý theo dõi học sinh sau tiêm.
Mới đây, hai đối tượng nghiện ma túy cướp giật tài sản đã dùng bình xịt hơi cay.
Tấn công tổ cảnh sát hình sự công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh khi bị truy đuổi nhưng vẫn bị tóm gọn.
Ngày 30 tháng 11, Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đã bàn giao đối tượng Trần Phúc Bình, ngụ tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Và Nguyễn Văn Kỳ Đan, ngụ quận 12 tp hcm.
Cả hai cùng 19 tuổi cho công an quận Gò Vấp, tp hcm để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào trưa 29 tháng 11, hai đối tượng này chở nhau trên xe máy.
Rảo quanh các con đường ở quận Gò Vấp tìm người sơ hở để cướp giật.
Phát hiện một người đang sử dụng điện thoại iPhone, cả hai áp sát giật tài sản rồi tăng ga bỏ chạy.
Lúc này tổ trinh sát hình sự đặc nhiệm đang tuần tra phát hiện lập tức tăng ga truy đuổi.
Nhằm tẩu thoát khỏi sự truy đuổi, đối tượng điều khiển xe mô tô chạy lạng lách qua nhiều tuyến đường.
Đồng thời tên ngồi sau rút bình xịt hơi cay để tấn công trinh sát.
Khi đến đường Lê Quang Định, phường 1 quận Gò Vấp, lực lượng trinh sát đuổi kịp.
Lao xe thẳng vào khiến cả hai ngã xuống đường.
Dù bị dính hơi cay, nhưng tổ cảnh sát hình sự đã nhanh chóng khống chế được hai đối tượng.
Tại trụ sở công an, các đối tượng khai vừa thực hiện một vụ cướp giật điện thoại.
Đang trên đường tháo chạy thì bị truy đuổi, cả hai đều nghiện ma túy.
Chiều ngày 30 tháng 11, Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh đang tiếp tục lấy lời khai.
Đỗ Đường Minh Tâm sinh năm 1971 cùng 12 đối tượng khác để điều tra xử lý về hành vi.
Cho vay lãi nặng với số tiền bị hại phải đóng lên đến hơn 169 tỷ đồng.
Thông qua các mối quen biết trên mạng xã hội, từ ngày 8 tháng 1 năm 2019 đến ngày 3 tháng 1 năm 2020.
Một phụ nữ tên Linh ngụ quận Bình Thạnh đã vay của nhóm đối tượng Đỗ Đường Đức Tâm hơn 131 tỷ đồng.
Lãi suất giao động từ 0,5 đến 2,5% một ngày với các gói vay một ngày, 3 ngày, tuần, tháng, 18% mỗi tháng.
Mức lãi suất thay đổi vào từng gói vay và thời điểm vay.
Để ép Linh trả tiền, các đối tượng đã uy hiếp Linh và những người trong gia đình, khiến Linh phải bỏ trốn khỏi địa phương.
Thậm chí chúng còn ép ba mẹ của Linh phải bán nhà để trả nợ.
Mặc dù Linh đã trả cho bọn chúng tổng số tiền hơn 169 tỷ đồng, trong đó có hơn 34 tỷ đồng tiền lãi.
Sau 10 tháng vào cuộc điều tra, công an quận Bình Thạnh đã bắt giữ đối tượng Tâm cùng 12 đối tượng liên quan.
Ban chuyên án nhận định số đối tượng trên hoạt động chuyên nghiệp, các gói vay chia ra làm 6 nhóm để dễ dàng thu hồi tiền gốc và lãi.
Ngoài khởi tố hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, cơ quan cảnh sát điều tra cũng đã khởi tố bổ sung tội vu khống đối với đối tượng Võ Thiện Công.